Vào sáng ngày hôm nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lên tới hàng trăm kg do Lê Hồ Vũ cùng ba bị cáo là người nước ngoài.
Gồm Kim Sun Sik, Kang Seon Hak và Lee Tan Wan và 18 người khác thực hiện.
Các bị cáo bị xét xử về các tội vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hồ Vũ.
Trú tại tỉnh Cà Mau, tử hình cho hai tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo đồng phạm khác, trong đó có 3 bị cáo người nước ngoài trên.
Cũng bị Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Về các tội tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là đường dây ma túy lớn do người nước ngoài cấu kết với Việt Nam thực hiện.
Kết quả điều tra xác định được các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hơn 216 kg ma túy các loại, trong đó bị thu giữ 162 kg ma túy các loại.
Số còn lại các bị cáo vận chuyển tiêu thụ chót lọt.
Trong vụ án này, bị cáo Lê Hồ Vũ được xác định là người chủ mưu cầm đầu đường dây vận chuyển.
Tổng cộng 168,8 kg ma túy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Tại thị xã Gò Công, do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Duy Bình sinh năm 1980.
Ngày 6 tháng 11, ông Nguyễn Tuấn Cảnh là người sống chung như vợ chồng với cô ruột của Bình.
Mang theo ống tuyếp sắt đến nơi ở của Bình, leo rào vào nhà đánh Bình gây thương tích.
Sau đó Bình lấy dao trong nhà đâm ông Cảnh tử vong.
Trong đêm ngày 6 tháng 1, trên địa bàn huyện Gò Công Đông, sau khi nhậu xong.
Đối tượng Nguyễn Văn Hữu sinh năm 1995 về đến nhà cậu họ là ông Phạm Văn Đúng.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Hữu đã sử dụng kéo đâm ông Đúng trọng thương và tử vong trên đường đến bệnh viện.
Cả hai đối tượng gây án Nguyễn Duy Bình và Nguyễn Văn Hữu đều được công an địa phương bắt giữ cùng tang vật.

Nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Lúc này Đồng Thị Hồng đi đến khu vực lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Để xin được xử phạt tại chỗ trường hợp của người đàn ông trên nhưng không được chấp nhận.
Hồng đã có những lời lẽ to tiếng, giật và xé biên bản.
Khi được đưa về trụ sở công an thị trấn Đắc Hà để làm việc.
Hồng tiếp tục xúc phạm và dùng tay hất rơi làm hỏng điện thoại của một cán bộ.
Dùng chân đạp vào bụng đồng chí Nguyễn Thanh Phong, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Hà.
Một đường dây sản xuất giấy tờ giả gồm các loại văn bằng, chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân.
Hoạt động một thời gian dài trên không gian mạng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Khởi tố 23 đối tượng liên quan.
Trong tháng 8 năm 2023, tổ công tác 238 của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện Nguyễn Kim Long, một đối tượng hình sự có nhiều tiền án và thường xuyên mua bán xe ô tô cũ không rõ nguồn gốc.
Nên tiến hành bắt giữ.
Điều tra mở rộng, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ hai đối tượng trong đường dây sản xuất giấy tờ giả.
Là Huỳnh Nguyễn Tuấn Anh chú tại tỉnh Bình Thuận và Lê Công Thêm chú tại tỉnh Nghệ An.
Ngày 22 tháng 9 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triển khai 10 tổ công tác ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Triệu tập và bắt giữ trên 20 đối tượng, khám xét khẩn cấp 4 cơ sở sản xuất giấy tờ giả.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 23 bị can về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tạm giữ 23 xe ô tô, 40 điện thoại di động, 239 triệu đồng và hàng trăm con dấu giả, phôi bằng lái xe, căn cước công dân.
Giấy đăng ký xe đã làm giả cùng với nhiều nguyên liệu để sản xuất giấy tờ giả.
Có nguy cơ gây va chạm giao thông cho các xe khác lưu thông trên tuyến.
Tổ công tác đã dừng ô tô xuống kiểm tra, hỗ trợ cảnh báo cho ô tô con nêu trên.
Dù đã được bật đèn ưu tiên, một cán bộ cảnh sát giao thông cũng được bố trí phân luồng giao thông.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện nhiệm vụ thì bị xe cứu thương biển kiểm soát 65A 18378 do anh Nguyễn Văn Hận quê Sóc Trăng điều khiển đâm vào sau ô tô của tổ công tác.
Va chạm giữa hai phương tiện khiến một người trên xe cứu thương bị thương nhẹ.
Ô tô tuần tra của cảnh sát giao thông và xe cứu thương bị hư hỏng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây ở nhiều địa phương liên tiếp xuất hiện các nhóm thanh thiếu niên tụ tập thành đoàn, tổ chức nẹt bô, lạng lách, đi trình diễn bốc đầu gây mất trật tự an toàn giao thông, rồi đăng lên mạng xã hội.
Hành vi này thì sẽ gây hệ lụy kéo dài, ảnh hưởng đến tư duy, nhận thức của giới trẻ, cần phải xử lý nghiêm để răn đe, cảnh tỉnh các thanh thiếu niên khác.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại Lạng Sơn.
ngay lập tức công an thành phố đã triển khai lực lượng để vây bắt nhóm đối tượng trên
Gắn biển kiểm soát. Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động còn có những lời lẽ hành vi khiêu khích lực lượng chức năng. Ngay lập tức công an thành phố đã triển khai lực lượng để vây bắt nhóm đối tượng trên. Tại cơ quan công an, 14 thanh thiếu niên từ 15 đến 17 tuổi cho biết do mải chơi thích thể hiện với các bạn cùng trang lứa, muốn thử cảm giác mạnh nên đã rủ nhau tụ tập tháo biển kiểm soát, dàn thành hai ba hàng lạng lách đánh võng.
Khi thấy lực lượng chức năng sẽ điều khiển xe bỏ chạy.
Đi lên Lạng Sơn, chúng tôi gặp lực lượng chức năng, lo sợ khi bị kiểm tra xe.
Không có biển kiểm soát, không có gương. Chúng tôi đã bỏ chạy và bị bắt.
Khi bỏ chạy trên các tuyến đường, chúng tôi có lạng lách đánh võng, đi với tốc độ cao.
Lúc đấy chúng cháu đi khoảng 9 người, đi 6 xe, tập trung tại cây xăng Tràng Phái, Văn Quan, Lạng Sơn để tháo biển và để trong cốp xe, điều khiển ra đến thành phố Lạng Sơn thì chúng cháu có không đội mũ và không biển.
Khi ra đến thành phố.
Lạng Sơn, chúng cháu gặp lực lượng chức năng.
Chúng cháu đã chạy với tốc độ cao khoảng 80 đến 85 km/h, rồi lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến đường để tránh bên kiểm tra nhìn thấy biển.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xác định hành vi của nhóm đối tượng trên gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đáng chú ý, các đối tượng đều đang là học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Để đảm bảo tính răn đe, góp phần ổn định trật tự xã hội trên địa bàn, Công an thành phố tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo đúng quy định và mở rộng điều tra để làm rõ những trường hợp còn lại.
Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Lạng Sơn xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên ở các địa bàn khác nhau.
Tập trung tụ tập sử dụng xe mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông và có hành vi đi tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự và gây mất an toàn về giao thông.
Thì công an thành phố đã phát hiện và lập hồ sơ để xử lý theo quy định nhiều trường hợp thanh thiếu niên với những hành vi nêu trên.
Để quyết liệt ngăn chặn xử lý tình trạng thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng, Công an thành phố Lạng Sơn sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát công khai.
Kết hợp với hóa trang thường xuyên và đột xuất trên những tuyến đường tại những khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, gia đình, nhà trường cần có sự phối hợp quản lý giáo dục con em, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông.
Chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình và Ủy ban nhân dân các phường Hàng Bông, Cửa Đông, Điện Biên, Cửa Nam.
Đề nghị giải tỏa ngay tụ điểm cà phê đường tàu đảm bảo an toàn giao thông.
Văn bản nêu rõ tại khu vực đường sắt trên địa bàn các phường Hàng Bông, Cửa Đông, Điện Biên vẫn tồn tại nhiều hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Điển hình là mở hàng quán kinh doanh trong phạm vi hành lang, du khách đi vào khu vực này sử dụng dịch vụ quay phim chụp ảnh rất đông, nhất là vào dịp cuối tuần.
Chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, phường này triển khai các giải pháp tổng thể đảm bảo tuyệt đối an toàn cho sức khỏe, tính mạng, tài sản của người dân, du khách và tài sản của ngành đường sắt.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông đường sắt, tránh tái diễn tình trạng khách du lịch, người dân đi lại trong khu vực hành lang đường sắt. Bố trí lực lượng chốt gác của địa phương vào ban đêm để duy trì việc chấp hành quy định của các hộ dân kinh doanh dọc hai bên đường sắt, xử lý nghiêm theo luật định những cá nhân tập thể vi phạm.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, gọi tắt là SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị có liên quan.
Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội bắt giữ.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo đối với những người đang kinh doanh dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái.
Giả là người có nhu cầu thuê xe tự lái, đối tượng Nguyễn Diên Phương đã lên mạng xem thông tin, trao đổi rồi thuê xe.
Mỗi chiếc xe được Phương thuê với giá từ 1,5 đến 1,8 triệu trên ngày.
Tuy nhiên, khi nhận được xe, đối tượng đã đem đi bán với mức giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Để có thể thuê được nhiều xe, đối tượng đã rất tinh vi khi chuẩn bị giấy tờ và thay đổi địa điểm thuê nhằm tránh bị phát hiện. Do mình cũng nợ nần nhiều nên là cũng vay mượn cũng không có chỗ vay mượn, nên là mình cũng nghĩ quẩn không có cái cách nào, nên là mình muốn gỡ tội nên là càng gỡ thì nó.
Lại càng thua càng sâu nên là mình có đi thuê xe để đi cắm. Mình cũng đầu tiên là có giấy tờ thật, còn sau đến lúc mình hết giấy tờ thì mình có làm giấy tờ giả trên mạng.
Xe tổng cộng là đến thời điểm hiện tại là 8 xe và tôi vừa cắm vừa bán và tất cả trên các địa bàn Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Ba Đình, Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Diên Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, thời điểm cuối năm, nhu cầu thuê xe lớn và thủ tục đơn giản nên rất nhiều đơn vị cá nhân có thể sập bẫy các đối tượng này.
Đối với những các hộ kinh doanh, đối với cá nhân mà cho thuê xe tự lái thì cần phải xác minh kỹ các thông tin của người đến thuê xe.
Và khi mà cho thuê xe thì cần thiết phải lắp thêm các cái thiết bị định vị để giám sát cái lộ trình di chuyển của các người thuê xe.
Trong quá trình điều tra thì cơ quan chức năng cũng thấy là cái thủ tục cho thuê xe thì quá dễ dàng.
Nên các đối tượng dễ lợi dụng vào cái thủ tục đơn giản đó để thuê xe và mang đi cầm cố chiếm đoạt của các cơ quan, các doanh nghiệp, cá nhân cho thuê xe.
Xe là một cái tài sản phải đăng ký quyền sở hữu, do đó là khi thực hiện cái thủ tục mà mua bán sang tên cái chiếc xe đó thì phải có cái việc là ký kết hợp đồng mua bán, chuyển nhượng xe.
Do đó phải cần có chữ ký của chủ sở hữu. Thông thường các đối tượng chỉ thực hiện cái thủ tục cầm cố thôi.
Còn những cái đối tượng mà đã có cái mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngay từ ban đầu thì có thể dùng những cái thủ đoạn tinh vi hơn như là làm giả giấy đăng ký xe.
Nên là những cái giao dịch mà mua bán với những cái đối tượng không phải chủ sở hữu thì sẽ không có hiệu lực pháp luật theo quy định tại Bộ luật Dân sự năm 2015.
Trên thực tế, việc cho thuê xe ô tô tự lái là hình thức kinh doanh gặp nhiều rủi ro và đa phần khi bắt giữ được kẻ lừa đảo thì toàn bộ số tiền chiếm đoạt đã bị tiêu hết.
Và khi đó, thiệt hại thuộc về phía người cho thuê và người cầm cố mua xe.
Vì vậy, mỗi chủ sở hữu khi cho thuê, cho mượn cần phải nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy các đối tượng xấu mà mất mát tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Công Lập.
Sinh năm 1997, trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 22 tháng 10, sau khi nhậu xong, Lập cùng ba người bạn đến quán karaoke.
Đến gần 1 giờ dạng sáng ngày 23 tháng 10 thì ra về.
Do bực tức trước đó về thái độ của nhân viên quán nên Lập đã mang theo hai khẩu súng quay lại quán rượt đuổi.
Đe dọa làm mọi người hoảng loạn.
Sau đó bắn một phát súng xuống đất rồi bỏ về.
Lo sợ bị công an phát hiện nên Lập đã gửi hai khẩu súng cho bạn ở xã An Bình, huyện Long Hồ cất giấu.
Tuy nhiên, khi bị cơ quan công an mời làm việc thì bạn của Lập đã tự nguyện giao nộp hai khẩu súng và 6 viên đạn.
Kết quả giám định hai khẩu súng và 6 viên đạn trên là loại đồ chơi nguy hiểm.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 8 tháng 11, Công an phường 6, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lập hồ sơ làm rõ vụ cháy căn nhà xảy ra trên địa bàn, nghi là do người tâm thần phóng hỏa.
Khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, lửa bốc lên từ căn nhà số 51 đường Dân Trí, phường 6, quận Tân Bình.
Phát hiện vụ việc, người dân đã hô hoán tìm cách tiếp cận dập lửa.
Tuy nhiên do khói lửa bốc lên từ bên trong căn nhà khóa cửa nên việc khống chế ban đầu gặp khó khăn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình nhận tin báo.
Đã huy động nhiều phương tiện, các cán bộ chiến sĩ tới hiện trường, dập tắt đám cháy sau đó ít phút.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường 6 cho biết, ban đầu xác định nam thanh niên sống trong căn nhà trên là người gây ra cháy.
Sau đó anh này thoát ra ngoài và công an đang tìm hiểu để làm rõ.
Người này từng được đưa đi điều trị bệnh tâm thần, nguyên nhân vụ việc đang được điều tra.